Bệnh nhân là học sinh nam 12 tuổi ở phường Hà Mãn, thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Trước đó, em có tham gia chuyến ngoại khóa do nhà trường tổ chức.
Trong chuyến dã ngoại, em có chơi trên bùn đất bị ngã, để lại vết thương ở kẽ ngón chân.
Sau đó, cơ thể em xuất hiện khối sưng to, đau vùng đùi trái kèm sốt.
Bệnh nhân vào trung tâm y tế thị xã Thuận Thành cuối tháng 1, được chẩn đoán áp xe đùi trái.
Sốt không rõ nguyên nhân, điều trị bằng kháng sinh, giảm đau và trích rạch áp xe.
Tuy nhiên, sau gần 2 tuần điều trị, tình trạng bệnh không cải thiện.
Bé trai vẫn sốt và hạch bẹn trái sưng to.
Gần Tết Nguyên đán, bệnh nhân được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh điều trị.
Tại đây, bệnh nhân vẫn liên tục sốt cao, đau đầu và xuất hiện tình trạng nhiễm khuẩn huyết.
Một tháng kể từ ngày đầu có dấu hiệu, bệnh nhân tiếp tục được chuyển lên Bệnh viện Nhi Trung ương Hà Nội điều trị.
Thầy thuốc lấy dịch ổ áp xe làm xét nghiệm nuôi cấy vi khuẩn.
Phát hiện có trực khuẩn Burkholderia pseudomallei gây bệnh Whitmore.
Hiện tại sức khỏe bệnh nhân ổn định.
Các bạn cùng tham gia ngoại khóa với bé trai không có ai có biểu hiện hoặc mắc bệnh tương tự.
Ngành y tế tỉnh Bắc Ninh đã cử cán bộ theo dõi sát tình trạng sức khỏe của các thành viên.
Có tham gia dã ngoại cùng bệnh nhân, khử khuẩn bằng Cloramin B.
Tại nhà bé trai này và các khu vực liên quan.
Whitmore là căn bệnh truyền nhiễm cấp tính nguy hiểm gây ra bởi vi khuẩn gram âm Burkholderia pseudomallei.
Trước đây có tên gọi là Pseudomonas pseudomallei, đã bị lãng quên.
Nhưng mới đây đã có trường hợp tử vong vì căn bệnh này.
Bệnh Whitmore hay còn gọi là Melioidosis là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cấp tính.
Do vi khuẩn gram âm có tên là Burkholderia pseudomallei gây nên.
Bệnh do bác sĩ Alfred Whitmore mô tả năm 1912 tại Miến Điện, từ đó lấy tên Whitmore.
Vi khuẩn này sống trên bề mặt nước và trong đất, đặc biệt là bùn đất.
Lây sang người qua vết chảy xước trên da hoặc qua đường hô hấp khi hít phải các bụi đất.
hoặc giọt nước li ti trong không khí có chứa vi khuẩn, nhất là vào mùa mưa.
người nhiễm bệnh whitmore có tỷ lệ tử vong từ bốn mươi sáu mươi
40 đến 60%. Trường hợp nhiễm khuẩn cấp có thể tử vong trong vòng một tuần kể từ khi phát bệnh.
Cách suy nghĩ về bệnh phải được hiểu đúng là do vi khuẩn có thể làm hoại tử và chết các mô trong cơ thể.
Ở da thì viêm loét hay áp xe, ở phổi thì gây viêm phổi, trong máu thì gây nhiễm trùng máu.
Nguyên nhân gây bệnh Whitmore.
Hầu hết các ca nhiễm vi khuẩn Whitmore xuất phát từ các nguyên nhân phổ biến bao gồm.
Người bệnh từng hít phải bụi bẩn hoặc nước mưa có chứa vi khuẩn Whitmore.
Vết trầy xước trên da khi tiếp xúc với nguồn nước bị ô nhiễm, chứa hóa chất, chất thải.
Nhiều nhất là vùng ao hồ, đầm lầy, đồng ruộng.
Đường xâm nhập vào cơ thể người của vi khuẩn thường gặp nhất là qua da bị trầy xước.
Những người thường xuyên tiếp xúc với đất và nước bị nhiễm khuẩn nhưng không sử dụng bảo hộ lao động phù hợp.
Là đối tượng có nguy cơ cao mắc bệnh lý này.
Ngoài ra, người mắc bệnh còn do hít phải những hạt bụi có chứa vi khuẩn hay dùng nước uống.
Ăn những thực phẩm có chứa vi khuẩn chưa được xử lý đúng cách.
Bệnh rất hiếm khi lây truyền từ người sang người hoặc từ động vật sang người qua đường không khí.
Vì thế, bệnh thường không bùng phát thành dịch hoặc đại dịch.
Dấu hiệu nhận biết bệnh Whitmore.
Người mắc bệnh Whitmore thường có dấu hiệu sốt cao, đau dạ dày, đau ngực, viêm mang tai.
rất giống với quai bị, đau cơ khớp, đau đầu và co giật.
Bệnh Whitmore biểu hiện ở các vị trí khác nhau nên dấu hiệu và triệu chứng cũng khác nhau.
Nhiễm trùng phổi.
Tác động của nhiễm trùng phổi có thể từ viêm phế quản nhẹ đến viêm phổi nặng.
Với các triệu chứng như sốt, nhức đầu, chán ăn, ho, khó thở, đau ngực và đau nhức cơ.
Nhiễm trùng cục bộ.
Đau hoặc sưng ở một vùng nhất định, khu trú, chẳng hạn như tuyến mang tai.
Nơi thường liên quan nhất với quai bị, nằm bên dưới và phía trước tai.
Nhiễm trùng trên da, viêm mô tế bào với các dấu hiệu đau hoặc sưng.
Loét và áp xe, kèm theo sốt và đau cơ.
Nhiễm trùng máu.
Nếu vi khuẩn Whitmore xâm nhập vào máu sẽ gây nên tình trạng nhiễm trùng máu.
Với các triệu chứng gồm sốt cao, rét run, đau đầu, đau họng, khó thở.
Đau vùng bụng trên, tiêu chảy, đau khớp và đau cơ, vết loét có mủ trên da.
Nhiễm trùng lan tỏa.
Vết loét hình thành ở nhiều cơ quan khác nhau rải rác trên cơ thể.
Sụt cân, đau đầu, co giật, đau ở các bộ phận khác nhau như ngực, dạ dày, cơ khớp.
Chẩn đoán bệnh Whitmore.
Việc chẩn đoán Whitmore thường được thực hiện dựa trên các xét nghiệm vi sinh học.
Trong máu, nước tiểu, đờm hoặc tại phần da bị tổn thương.
Xét nghiệm máu rất hữu ích để phát hiện sớm các trường hợp cấp tính của Whitmore.
Nhưng khi kết quả âm tính thì vẫn chưa thể hoàn toàn loại trừ.
Điều trị bệnh Whitmore.
Mặc dù bệnh diễn biến phức tạp, nhưng may mắn là bệnh có thể điều trị khỏi bằng kháng sinh đặc hiệu.
Việc điều trị bao gồm việc dùng thuốc kháng sinh tùy thuộc vào vị trí và mức độ của bệnh.
Đối với các thể bệnh nhẹ, khuyến cáo dùng các kháng sinh như imipenem, penicillin, doxycycline, amoxicillin.
Đối với những bệnh nhân nặng hơn, cần điều trị kết hợp hai trong số các loại kháng sinh kể trên trong thời gian kéo dài đến 12 tháng.
Nếu có biểu hiện của Whitmore phổi, cấy vi khuẩn vẫn còn dương tính sau 6 tháng.
Cần xem xét đến việc phẫu thuật cắt bỏ thùy phổi để loại bỏ các áp xe phổi.
Nếu không điều trị, bệnh Whitmore sẽ dẫn đến tử vong.
Khi điều trị bằng kháng sinh, các tình trạng nghiêm trọng của bệnh có cơ hội hồi phục.
50%, nhưng tỷ lệ tử vong chung vẫn còn cao, khoảng 40%.
Phòng bệnh Whitmore.
Đảm bảo vệ sinh cá nhân, thường xuyên rửa tay với xà phòng và nước sạch.
Đặc biệt là trước và sau khi chế biến thức ăn, sau khi đi vệ sinh, sau khi đi làm ruộng, trước khi ăn.
Thực hiện ăn chín, uống nước đun sôi để nguội, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Không giết mổ, ăn thịt động vật gia súc, gia cầm bị ốm chết.
Hạn chế tiếp xúc trực tiếp với đất, nước bẩn, đặc biệt tại những nơi bị ô nhiễm nặng.
Không tắm gội, bơi, ngụp lặn ở các ao hồ sông gần nơi bị ô nhiễm.
Sử dụng đồ bảo hộ lao động, giày, ủng, găng tay đối với những người thường xuyên làm việc ngoài trời.
Tiếp xúc với đất và nước bẩn.
Khi có vết thương hở, vết loét hoặc vết bỏng, cần tránh tiếp xúc với đất hoặc nước có khả năng bị ô nhiễm.
Nếu bắt buộc phải tiếp xúc thì sử dụng băng chống thấm và cần được rửa sạch đảm bảo vệ sinh.
Những người có bệnh nền như tiểu đường, bệnh gan, thận, phổi mãn tính, suy giảm miễn dịch.
Cần được chăm sóc, bảo vệ các tổn thương để ngăn ngừa nhiễm khuẩn.
Khi nghi ngờ nhiễm bệnh, cần đến cơ sở y tế để được tư vấn, khám phát hiện và điều trị kịp thời.